Thưa quý vị, theo báo cáo mới nhất từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Hà Nội thì đến trưa ngày 9 tháng 5, Hà Nội ghi nhận thêm 2 trường hợp mắc COVID-19 tại cộng đồng.
Bệnh nhân nữ sinh năm 1986, địa chỉ tại 106 Nguyễn Như Con Tum, Nhân Chính, Thanh Xuân. Đây là người có liên quan đến bệnh viện K cơ sở Tân Triều, là người nhà đưa bệnh nhân đến khám tại khoa khám bệnh vào ngày 4 tháng 5.
Được Trung tâm Y tế Thanh Xuân lấy mẫu xét nghiệm vào ngày 8 tháng 5 và cho kết quả dương tính.
Trường hợp tiếp theo là F1 của bệnh nhân 3181, bệnh nhân liên quan đến ổ dịch của Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Là bệnh nhân nữ sinh năm 1962, địa chỉ tại Hiệp Lộc 3, Hiệp Thuận, Phúc Thọ. Bệnh nhân.
Được Trung tâm Y tế Phúc Thọ lấy mẫu xét nghiệm vào ngày 8 tháng 5 cho kết quả dương tính.
Như vậy là trong sáng ngày 9 tháng 5, Hà Nội đã ghi nhận 7 trường hợp mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Thưa quý vị, cũng trong ngay đêm ngày hôm qua thì lực lượng chức năng tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức phong tỏa hẻm 189 đường Mai Hắc Đế.
Thành phố Buôn Ma Thuột với hơn 40 hộ dân để phòng chống dịch COVID-19 sau khi ghi nhận một nữ nhân viên dương tính với SARS-CoV-2.
Bệnh nhân mắc covid mười chín đầu tiên tại Đắk Lắk trong năm 2021 do có tiếp xúc gần với ca bệnh 3139.
Trường hợp này sinh năm 1998, trú tại xã Nam Đà, huyện Crono, tỉnh Đắk Nông, là nhân viên thẩm mỹ quốc tế Amida tại Đà Nẵng.
Ngay trong đêm, lực lượng chức năng cũng đã phun khử khuẩn con hẻm và khu vực nữ bệnh nhân T lưu trú trong mấy ngày qua.
Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục truy vết các trường hợp F1, F2 liên quan đến ca bệnh trên để đưa đi cách ly theo đúng quy định.
Vâng thưa quý vị, trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch COVID-19 trong cộng đồng và ghi nhận hai trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 trên địa bàn huyện Phong Điền.
Và ngày hôm nay ngày 9 tháng 5, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã quyết định áp dụng các biện pháp cấp bách phòng chống dịch đối với các khu vực có nguy cơ cao lây nhiễm COVID-19 trên địa bàn huyện.
Từ 10 giờ ngày 9 tháng 5, tỉnh Thừa Thiên Huế đã quyết định khoanh vùng phong tỏa cách ly tạm thời xã Phong Hiền, huyện Phong Điền, đồng thời thực hiện hạn chế tập trung đông người đối với huyện Phong Điền cho đến khi có thông báo mới.
Trung tâm Y tế huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế cũng tạm thời phong tỏa, đồng thời lấy mẫu xét nghiệm 14 nhân viên và 16 bệnh nhân vì có liên quan đến ca mắc COVID-19 là bệnh nhân 3211. Trong.

Vụ tai nạn. Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Bùi Đức Vượng, sinh năm 1989, hộ khẩu.